Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Đắk Lắk.
Trong khi truy đuổi các đối tượng trộm mèo, đâm thẳng xe ô tô vào xe máy của kẻ trộm khiến cho một người tử vong.
Ba thanh niên là Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 4, cả ba thanh niên này đang ngồi ăn nhậu tại một quán ở thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm mèo.
Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo.
Tuy nhiên hai đối tượng trộm mèo đã bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt trộm.
Cú đâm mạnh khiến cho Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau vụ việc, ba thanh niên đã đến công an huyện Lắc đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Ngọn để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng 4, thực hiện kế hoạch tổ chức kiểm tra, tuần tra.
Truy quét chống phá rừng, ngăn chặn tình trạng đào, vận chuyển cây rừng về làm cây cảnh tại tiểu khu 201D.
Thuộc khu vực xã Phước Dinh.
Tổ công tác gồm 3 người là cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ ven biển Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Phát hiện 8 đối tượng sử dụng một xe máy cày và ba xe ôm.
Và ba xe mô tô có hành vi vận chuyển cây rừng trái phép nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Thì đã bị Minh và các đối tượng ngăn cản.
Đối tượng Ngọn đã dùng cây gỗ đánh anh La Thành Doanh là nhân viên của ban quản lý rừng bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi tấn công, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chức năng đã tiến hành thu giữ một xe mô tô, 4 cây huyết giác và 5 cành huyết giác.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Võ Duy Phương, trú tại huyện Tân Châu.
Về hành vi bắt người trái pháp luật.
Đối tượng có liên quan là Lê Đức Tân cùng chú tại huyện Tân Châu hiện nay đã bỏ trốn.
Theo điều tra xác định, chị Diệu trú tại huyện Tân Biên làm tiếp viên cho các quán karaoke trên địa bàn huyện Tân Châu.
Do hai đối tượng Phương và Tân quản lý.
Trong thời gian làm tiếp viên, chị Diệu có vay trả góp của Phương và Tân số tiền là 10 triệu đồng.
Nhưng mới chỉ trả được 4 triệu 500 nghìn đồng thì nghỉ làm bỏ về quê.
Ngày 26 tháng 4, thấy chị Diệu xuất hiện ở nhà một người dân.
Tân rủ Phương đến để khống chế bắt đưa chị Diệu trở về nhà trọ.
Chửi đánh, buộc chị Diệu tiếp tục làm tiếp viên để trừ số nợ mà còn thiếu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục mở rộng điều tra và truy tìm đối tượng Lê Đức Tân.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại một căn nhà cho thuê trên đường Lê Thị Hồng Gấm, phường 6, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an đã phát hiện 10 thanh niên nam nữ trong ba phòng nghỉ.
Cùng một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 9 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập hồ sơ và bàn giao vụ việc cho công an phường 6 tỉnh Tiền Giang xử lý theo quy định.
Hai đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và một đối tượng cướp tài sản vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Trước đó vào trưa ngày 19 tháng 4, nhận được tố giác của người dân tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền 17 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã nhanh chóng điều tra xác minh, thu thập tài liệu chứng cứ.
Và bắt giữ các đối tượng gồm Lê Thị Quỳnh và Ngô Hồng Sơn là thủ phạm gây ra các vụ việc nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Lợi dụng lòng tin của bị hại, Quỳnh và Sơn đã lần lượt thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền là 2 triệu đồng và 15 triệu đồng.
Cũng trong dịp này, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã bắt giữ đối tượng Đặng Minh Cường.
Về hành vi cướp tài sản gồm một điện thoại iPhone trị giá gần 8 triệu đồng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh An Giang cũng liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Với phương thức thủ đoạn mới, các đối tượng đã trắng trợn chiếm đoạt tài sản của nạn nhân với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với mong muốn tìm thêm thu nhập, một người phụ nữ trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã lên mạng tìm kiếm việc làm bán thời gian.
Và được đối tượng tự xưng là nhân viên trang thương mại điện tử giúp kiếm được nhiều tiền.
Thông qua việc tham gia cộng tác viên mua bán hàng online.
Theo đó, mỗi ngày, người phụ nữ này được giao 5 nhiệm vụ đẩy đơn hàng để tạo tương tác sản phẩm.
Lợi nhuận nhận được từ 10 đến 15% giá trị sản phẩm.
Nhưng với điều kiện phải nộp tiền trước tương ứng giá trị sản phẩm qua số tài khoản do đối tượng cung cấp.
Đối với hai nhiệm vụ đầu tiên, bị hại chuyển tiền với số tiền nhỏ.
Sau 5 phút như đã thỏa thuận, người phụ nữ này nhận lại được số tiền đã chuyển cộng thêm 10 đến 15% giá trị sản phẩm. Thì đối với một vài lần đầu ấy, mà cái đơn hàng có giá trị thấp ấy,
Thì các đối tượng này nó sẽ chuyển tiền vào tài khoản cả tiền gốc và tiền mà lợi nhuận mà nạn nhân được hưởng đấy.
Rất là đúng và rất là đầy đủ để tạo niềm tin cho nạn nhân.
Khi mà cái số tiền nó chỉ tăng lên dần rồi, giao nhiệm vụ tăng lên dần rồi.
Ví dụ là những cái đơn hàng chốt những đơn hàng mà từ 10 triệu đến vài chục triệu.
Thì nó hướng dẫn nạn nhân thực hiện và sau đó là sẽ chiếm đoạt cái số tiền này của nạn nhân.
Bắt đầu từ nhiệm vụ thứ ba.
Sau khi người phụ nữ này nộp tiền thì không nhận lại được tiền đã chuyển và hoa hồng như trước đó.
Đối tượng viện ra nhiều lý do như soạn tin không đúng cú pháp, nộp tiền quá thời gian, điểm tín nhiệm thấp.
Yêu cầu bị hại phải thực hiện thêm nhiệm vụ thứ tư, thứ năm thì mới nhận lại được tiền.
Và rồi chúng chiếm đoạt gần 170 triệu đồng của người phụ nữ này.
Tất cả tiền mà vào đầu tư thì chị đã vay FE và Home và những trên app vay tiền nóng.
Thì bây giờ gia đình rất là khó khăn.
Tương tự như người phụ nữ trên, một người khác chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị các đối tượng chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng.
Ngoài chiêu trò trên, trên địa bàn tỉnh An Giang còn xuất hiện các thủ đoạn lừa đảo.
Như các đối tượng giả mạo tài khoản Facebook, chiếm quyền sử dụng tài khoản Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc chúng lập các trang web trên mạng internet, cho vay nhanh, thủ tục đơn giản.
Yêu cầu bị hại chuyển tiền để làm hồ sơ và các khoản phí khác.
Sau đó chiếm đoạt tài sản hoặc giả danh lực lượng thực thi pháp luật.
Gọi điện thoại thông báo bị hại có liên quan vụ án hình sự.
Có lệnh bắt tạm giam, yêu cầu bị hại chuyển tiền để xác minh rồi chiếm đoạt tài sản.
Đó là thứ nhất là không cung cấp thông tin cũng như hình ảnh cá nhân của mình cho bất một kỳ cá nhân tổ chức nào.
Cũng như là đưa lên trên mạng xã hội.
Thứ hai là không cung cấp mật khẩu, mã OTP cho bất kỳ cá nhân tổ chức nào.
Thứ ba là không khi mà vào trong các trang.
Mạng thì không nhấp vào các đường link, các liên kết trên trang web, tin nhắn, mạng xã hội lạ mà mình không biết.
Thứ tư là phải luôn nâng cao cảnh giác, không làm theo hướng dẫn của các đối tượng không quen biết để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tránh trở thành nạn nhân của những vụ việc như trên, người dân cần phải thật sự tỉnh táo trước những kịch bản do các đối tượng giàn dựng.
Khi phát hiện phương thức thủ đoạn lừa đảo tương tự, người dân nhanh chóng liên hệ và trình báo cơ quan công an gần nhất.
Để được hướng dẫn, hỗ trợ. Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã tìm thấy hai thi thể trong vụ việc ba người tắm biển bị đuối nước xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Chiều tối ngày hôm qua, ba người gồm Nguyễn Bảo, Bế Kim Sung và Bế Kim Sang cùng trú tại phường Hoài Thanh Tây, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Rủ nhau đi tắm tại bãi biển Thiện Chánh, phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Trong lúc tắm, cả ba người bị sóng biển kéo ra xa bờ và bị đuối nước.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Tam Quan Nam thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã điều động cano cùng cán bộ chiến sĩ phối hợp với người dân địa phương hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân.
Cho đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng mới tìm thấy hai thi thể của Bế Kim Sung và Bế Kim Sang, riêng Nguyễn Bảo vẫn còn mất tích.
Lực lượng chức năng thị xã Hoài Nhơn tỉnh Bình Định huy động cán bộ chiến sĩ dùng cano cùng hàng chục tàu cá của ngư dân tiếp tục tìm kiếm nạn nhân đang mất tích.
Ubnd thị xã Hoài Nhơn tỉnh Bình Định đã thăm hỏi, chia buồn và hỗ trợ mỗi gia đình có người gặp nạn.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hai đối tượng Trương Đình An, 21 tuổi, quê tỉnh Kon Tum và Nguyễn Thanh Thảo cầm đầu, tự là Ti Mập, 30 tuổi, trú tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Thảo vận chuyển ma túy từ địa phương khác đến địa bàn thị xã Bến Cát để tiêu thụ.
Đến tối ngày 21 tháng 4, khi Thảo và An thuê xe taxi di chuyển từ thành phố Thuận An về khu phố 3A, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để giao ma túy thì bị bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ gần 1.000 viên ma túy dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn, một tờ tiền được gấp lại, bên trong có chứa ketamin.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ một túi ni lông chứa ketamin cùng 7 viên đạn.
An và Thảo khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở tp Hcm thuê vận chuyển từ thành phố Thuận An về thị xã Bến Cát với tiền công là 10 triệu đồng.
Bất ngờ ập vào một nhà nghỉ tại ấp 3 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang 6 đối tượng gồm 4 nam 2 nữ đang bay lắc.
Tại hiện trường thu giữ một gói chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy, một viên nén màu vàng nhạt nghi là thuốc lắc, bốn điện thoại di động, dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều loa đèn phục vụ cho việc bay lắc.
Qua test nhanh, cả 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy. Hiện cơ quan công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lần đầu tiên tại Đà Nẵng, một loại ma túy mới có tên là Crispy Fruit được ngụy trang dưới dạng bột hoặc nước uống trái cây.
Vừa được công an quận Hải Châu phát hiện, bắt giữ hai đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp loại ma túy này.
Đây là Dương Thị Thanh Phương, 28 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, đối tượng cầm đầu đường dây chuyên cung cấp ma túy nước nho cho giới trẻ trên địa bàn toàn thành phố.
Giúp sức cho Phương còn có Mai Gia Thái Bình, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Phương thường xuyên lên mạng livestream quay video giới thiệu loại nước nho này trong các hội nhóm kín nhằm thu hút giới ăn chơi.
Khi có khách yêu cầu, Phương sẽ nhờ Bình đến lấy và đem đi giao tận nơi. Trước đây cũng có một số loại ma túy dưới dạng là nước dâu, nước cam, nước xoài, nhưng mà qua giám định thì các loại ma túy, các loại có những loại này thì nó không phải là.
Ma túy. Thì riêng đây, khi mà phát hiện cái loại nước nho này xuất hiện trên thị trường Đà Nẵng thì đội đã tiến hành biện pháp nghiệp vụ để xác định trong gói nước nho này có chứa thành phần ma túy và đã tiến hành bắt để xử lý theo quy định pháp luật.
Với tuyên bố không dễ gì bị công an phát hiện, Phương không chỉ bán mà còn chỉ cách sử dụng và cả cách để qua mặt lực lượng chức năng.
Mỗi gói bột được Phương giao bán với giá từ 2.800.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Cách thức sử dụng là pha một gói với một lon nước giải khát bất kỳ sẽ đủ cho 2 đến 3 người sử dụng.
Chúng bỏ loại ma túy tổng hợp với ba cái chất ma túy vào đóng vào trong cái bao bì với cái in cái nhãn hiệu là dưới dạng thực phẩm chức năng.
Để mục đích một là qua mặt cơ quan chức năng, qua mặt cơ quan công an.
Cái thứ hai là lừa phỉnh đối với đối tượng sử dụng ma túy.
Bọn chúng cho rằng nó không phải là ma túy nhưng mà có tác dụng như ma túy.
Nhưng mà thực tế là công an quận Hải Châu đã giám định thì 100% chất trong cái bao bì đó là ma túy.
Dưới dạng là ba cái loại ma túy kết hợp lại.
Đây là cái thủ đoạn rất mới của bọn tội phạm buôn bán trái phép chất ma túy.
Biết rõ nước nho là ma túy nhưng các đối tượng vẫn công khai mua bán trên mạng xã hội.
Một bộ phận giới trẻ xem đây như một loại thần dược đem lại cảm giác khoái cảm mà không sợ vi phạm pháp luật.
Hiện Công an thành phố Đà Nẵng và Bộ Công an đang vào cuộc để kịp thời chỉ đạo.
Tiếp tục đấu tranh ngăn chặn, không cho loại ma túy nguy hiểm này phát triển.
Đến tiệm vàng giả vờ mua, sau đó cướp giật hơn 5 chỉ vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Vũ Tiến Giáp sinh năm 1991 ở thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an thành phố Phúc Yên nhanh chóng bắt giữ sau 1 giờ gây án.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 4, Vũ Tiến Giáp điều khiển xe mô tô theo hướng từ huyện Bình Xuyên đến thành phố Phúc Yên.
Với mục đích là nhìn thấy ai sơ hở thì sẽ cướp giật tài sản.
Khi đi đến phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, Giáp nhìn thấy hiệu vàng Thủy Trinh vắng khách.
Nên đã giả vờ vào mua vàng rồi cướp một sợi dây chuyền vàng tây 5,4 chỉ, giá trị khoảng gần 16 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Bị chủ hiệu vàng truy hô, Giáp đã bỏ lại xe mô tô sau đó bắt taxi về nhà.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do áp lực vì bị đòi nợ nên đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Trước khi thực hiện hành vi này, Giáp đã chuẩn bị và ngụy trang biển số xe để không bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã thu hồi các tăng vật có liên quan đến vụ án.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ vụ án để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Liên tiếp hai tụ điểm đánh bạc quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt xóa.
Bắt giữ 44 đối tượng có liên quan và tạm giữ trên 600 triệu đồng.
Tại thị xã Cai Lậy, các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Tiền Giang và công an thị xã Cai Lậy.
Đã phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi game bắn cá tại một căn nhà cho thuê.
Thuộc khu phố 1, phường 1, thị xã Cai Lậy.
Tại chỗ, lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ 6 máy game bắn cá.
Tạm giữ trên 520 triệu đồng, 12 xe mô tô.
Qua làm việc ban đầu xác định tụ điểm đánh bạc do đối tượng Huỳnh Thị Sang.
Trú tại xã Tân Hội, thị xã Cai Lậy tổ chức.
Cùng ngày, công an huyện Cái Bè phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà do đối tượng Nguyễn Hoàng Việt.
Trú tại ấp An Lạc tổ chức tại phần đất của anh Nguyễn Thanh Hoàng.
Thuộc ấp An Lạc, xã An Thái Đông, huyện Cái Bè.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ 22 đối tượng và tạm giữ trên 106 triệu đồng.
Bảy điện thoại và 15 xe mô tô.
Huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La hiện đang là địa điểm thu hút đông đảo khách du lịch tới tham quan.
Lực lượng công an huyện Bắc Yên và cơ sở đã tăng cường phối hợp.
Triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân và du khách.
Góp phần quảng bá hình ảnh, văn hóa và con người tại quê hương của vợ chồng A Phủ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên, năm nay đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Lượng du khách đến tham quan rất đông.
Ngay từ sáng sớm, các con đường để lên các điểm như Tà Xùa, Pù Nhi, Hồng Ngài.
Nhiều xe máy, xe khách du lịch của du khách đến với huyện vùng cao Bắc Yên.
Các du khách đa phần đều đến từ các tỉnh miền xuôi, các tỉnh lân cận.
Như Yên Bái, Phú Thọ, Lào Cai, Hà Nội.
Bên cạnh đó cũng có nhiều du khách từ phía Nam đến với thiên đường mây Tà Xùa.
Ai cũng hào hứng với chuyến đi này. Em đây là lần đầu tiên đến với Tà Xùa. Thứ nhất thì em cảm thấy thiên nhiên rất là mát mẻ.
Để đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Cũng như việc niêm yết giá cho du khách trong ngày lễ.
Lực lượng công an xã thường xuyên xuống địa bàn để tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Trong việc tổ chức và tham gia hoạt động.
Hướng dẫn khách du lịch thực hiện đúng luật cư trú.

Tăng cường phương tiện và lực lượng xuống các địa bàn trọng điểm.
Chúng tôi đã tăng cường tối đa lực lượng.
Để trực ban ứng trực.
Để kịp thời giải quyết các tình huống có thể xảy ra.
Đồng thời thì chúng tôi cũng tổ chức tấn công trấn áp.
Tất cả các loại tội phạm.
Trong đó thì tập trung vào số tội phạm.
Lợi dụng các điểm du lịch, các khu nghỉ dưỡng.
Các tuyến đường giao thông để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra thì chúng tôi tiếp tục là chỉ đạo.
Nâng cao cái hiệu lực hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cùng với đó thì bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, điều tiết.
Hướng dẫn giao thông, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thông qua những hoạt động kích cầu, quảng bá.
Liên kết, xúc tiến hoạt động du lịch.
Trên địa bàn huyện Bắc Yên đã dần hồi phục trở lại.
Sau 2 năm dịch kéo dài.
Để ổn định tình hình, Ủy ban nhân dân huyện đã có.
Chỉ đạo quyết liệt, giải pháp góp phần.
Nâng cao hiệu quả của hoạt động này.
Nhưng vẫn đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
tự làm sao cho du khách đến bắc yên
Như khách sạn, như nhà hàng, nhà nghỉ, các homestay và các điều kiện khác để phục vụ khách du lịch đến với Bắc Yên trong cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5. Việc thứ hai thì chúng tôi cũng chỉ đạo các xã là đảm bảo tốt cái phần về an ninh trật tự.
Điều kiện là an ninh trật tự tốt nhất. Điểm thứ ba đó liên quan đến cái quản lý về giá.
Tất cả các giá cả của các phòng nghỉ rồi nhà nghỉ rồi.
Các liên quan đến cái phục vụ dịch vụ.
Cũng được cam kết, được đảm bảo.
Sao cái giá cả hợp lý nhất.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ, thống nhất, khoa học.
Cùng với ý thức trách nhiệm cao.
Và các phương án đảm bảo.
An ninh trật tự tối ưu nhất.
Sát thực với tình hình địa phương.
Các ban ngành địa phương, các lực lượng.
Và công an huyện Bắc Yên nêu cao quyết tâm.
Bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Qua đó góp phần thúc đẩy du lịch.
Cũng như kinh tế xã hội trên địa bàn huyện Bắc Yên.
Ngày một phát triển ổn định và bền vững.
Tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Trong và ngoài nước.
Trong những ngày cuối của dịp nghỉ lễ.
Mật độ phương tiện tại các tuyến đường.
Cửa ngõ trục chính của thành phố Hà Nội.
Sẽ tăng cao khi mà người dân quay trở lại thủ đô.
Sau thời gian nghỉ dài ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều biện pháp.
Từ túc trực thường xuyên đến chủ động phân luồng.
Tuyến đường vành đai 3, một trong những trục cửa ngõ chính.
Của thủ đô Hà Nội, bất cứ phương tiện chở khách nào.
Có dấu hiệu vi phạm như chở quá số người.
Hoặc dừng đỗ sai phép đều sẽ bị dừng lại kiểm tra.
Dịp nghỉ lễ này, cảnh sát giao thông.
Cũng bố trí lực lượng mật phục.
Nhằm tăng cường xử lý các xe dừng đỗ.
Đón trả khách trái phép.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ túc trực.
Thường xuyên tại các khu vực cửa ngõ Hà Nội.
Và các trục chính của thành phố.
Khi có dấu hiệu ùn tắc xảy ra, lực lượng chức năng.
Sẽ chủ động các phương án phân luồng, bảo đảm an toàn.
Giao thông và giao thông thông suốt, hạn chế tối đa tai nạn.